Mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề cho một số địa phương ven sông Mã ở vùng thượng du.
Tỉnh Thanh Hóa. Bộ đội biên phòng ở địa phương đã và đang đồng hành cùng nhân dân nhằm chủ động.
Ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định, khôi phục sản xuất sau mưa lũ.
Từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 8, tổng lượng mưa trên địa bàn huyện Mường Lát.
Tỉnh Thanh Hóa lên tới 376 mm. Theo đó, toàn huyện có hơn 100 nhà ở bị thiệt hại hoàn toàn.
Để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho nhân dân, Bộ đội Biên phòng đồn Tam Trung đã.
Kịp thời trợ giúp, hướng dẫn người dân sơ tán đến nơi an toàn. Không chỉ xung kích, đồng hành giúp.
Dân sơ tán đến nơi an toàn, nước rút đến đâu, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa lại khẩn trương giúp.
Dân và các trường học trên địa bàn tiến hành làm vệ sinh môi trường đến đó. Đến thời điểm này.
Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã huy động 1.000 lượt cán bộ, chiến sĩ tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Trợ giúp nhân dân các địa phương làm vệ sinh môi trường. Những ngày này, Bộ đội Biên phòng đồn.
Tam Trung đang tiếp tục xung kích, đồng hành trợ giúp nhân dân các huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống, khôi phục, phát triển kinh tế xã hội sau mưa lũ.